Nhằm đảm bảo cho nhân dân được đón lễ Giáng sinh và tham gia các hoạt động vui chơi giải trí an toàn.
Lực lượng công an trên toàn quốc, đặc biệt là tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Các đơn vị đã lập kế hoạch, chủ động các phương án, tổ chức phân luồng giao thông và giữ gìn an ninh trật tự.
Theo đó, tại các khu vực trung tâm, các đơn vị đã bố trí 100% cán bộ chiến sĩ tham gia công tác chốt trực.
Kết hợp với lực lượng tự quản bảo vệ dân phố, tuần tra lưu động, nhắc nhở các hàng quán về trật tự đô thị.
Chủ động phòng ngừa phạm pháp hình sự, đồng thời tổ chức lực lượng kiểm tra các điểm giao thông tĩnh.
Nghiêm khắc xử lý các trường hợp tổ chức trông giữ phương tiện trái phép trên địa bàn.
Các đơn vị cũng tổ chức phân luồng từ xa, lập chốt ở các tuyến đường dẫn đến khu trung tâm.
Các cơ sở công giáo, nơi dự kiến bà con giáo dân sẽ đến dự lễ đông đảo để tránh ủn tắc giao thông.
Giúp người dân đi lại dễ dàng, an toàn tham gia các hoạt động vui chơi giải trí.
các đơn vị cũng tổ chức phân luồng từ xa lập chốt để tránh ồn tắc giao thông